Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp Hcm cho biết, đến thời điểm này,
Khối lượng vận tải hành khách công cộng tiếp tục giảm so với cùng kỳ năm hai nghìn mười chín.
Chỉ đáp ứng 9,5% nhu cầu đi lại.
Đến hết tháng 12 năm 2018, khối lượng vận tải hành khách công cộng ước đạt 571 triệu lượt.
Giảm 3,6% so với cùng kỳ năm 2017, đạt 90% so với kế hoạch đề ra trong năm 2017.
Nguyên nhân giảm chủ yếu do phương tiện xe buýt cũ kỹ, xuống cấp chưa được đầu tư thay mới.
Các doanh nghiệp vận tải gặp khó khăn do chi phí đầu tư xe mới, nhiên liệu, nhân công tăng cao.
Nhiều doanh nghiệp còn thể hiện sự yếu kém trong quản lý, điều hành.
Đặc biệt, trong năm 2018, số tuyến xe buýt đã giảm mạnh so với năm trước.
Đến cuối tháng 12 đã giảm 7 tuyến, gồm 5 tuyến trợ giá và 2 tuyến không trợ giá.